Và thời điểm này thì trận đấu đã bước vào hiệp 2 với tỷ số là 0-0.
Đã có hơn 4 vạn khán giả có mặt tại sân để trực tiếp theo dõi và cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam.
Được biết, từ 16 giờ chiều ngày hôm nay thì người hâm mộ có vé tham dự trận đấu đã được vào sân.
Công tác kiểm tra an ninh diễn ra rất nghiêm ngặt và chặt chẽ.
AFF đã chỉ định trọng tài người Nhật Bản Kimura Hiroyuki bắt chính trận bán kết lượt về này.
Diễn biến và kết quả của trận đấu chúng tôi sẽ cập nhật vào bản tin nhật ký an ninh lúc 22 giờ tối ngày hôm nay.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông trước và trong và sau trận đấu trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Công an thành phố Hà Nội đã huy động hàng nghìn cảnh sát làm nhiệm vụ trong và sau trận bán kết lượt về của đội tuyển Việt Nam ở AFF Cup 2019.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội đã lên kế hoạch và huy động 100% quân số ứng trực.
Hơn 1.000 cảnh sát giao thông sẽ phối hợp với cảnh sát cơ động trật tự công an các quận để phân luồng giao thông.
Dẫn đón đoàn cầu thủ và các lãnh đạo tới sân vận động Mỹ Đình.
Tuần tra kiểm soát ở khu vực gần sân vận động và các tuyến phố trung tâm quanh Hồ Gươm.
Xử lý những trường hợp của vụ quá khích vi phạm giao thông, vi phạm an ninh trật tự gây ùn tắc.
Sau trận đấu, 30 tổ công tác 141 phối hợp với cảnh sát cơ động công an các quận.
Ngoài nhiệm vụ đảm bảo an ninh phân luồng sẽ được bố trí tại các điểm nóng để ngăn chặn phòng chống các hành vi cổ vũ quá khích đua xe trái phép.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Chưa đầy một ngày trốn khỏi nơi giam giữ, hai trong số ba phạm nhân trốn khỏi trại giam công an tỉnh Kiên Giang.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Kiên Giang bắt giữ.
Khoảng 1 giờ 30 phút sáng ngày 5 tháng 12, trại tạm giam công an tỉnh Kiên Giang đã phát hiện phạm nhân Nguyễn Văn Hân.
Can tội giết người cùng hai phạm nhân khác là Nguyễn Duy Minh và Trần Quốc Quân.
Các tội mua bán trái phép chất ma túy đã trốn khỏi nơi giam giữ.
Cùng ngày, Hân đã bị lực lượng trinh sát khống chế bắt giữ tại thành phố Long Xuyên.
Còn Minh cũng bị bắt giữ vào khoảng 4 giờ sáng ngày hôm nay tại một nhà trọ ở huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đang tiếp tục phối hợp với công an các tỉnh.
Truy bắt phạm nhân còn lại để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hai đối tượng gây ra vụ cướp giật tài sản táo tợn tại một tiệm vàng vừa bị công an huyện Tây Hòa.
Của tỉnh Phú Yên phát hiện và bắt giữ.
Chiều ngày 2 tháng 12, Lương Quốc Vương trú tại phường 8 thành phố Tuy Hòa rủ Vương Chí Khoa trú tại huyện Tây Hòa.
Đến tiệm vàng Ngọc Cẩm Nhung ở xã Hòa Phong, huyện Tây Hòa để cướp tài sản.
Đến nơi, Khoa ở bên ngoài cảnh giới, còn Vương vào giả vờ hỏi mua dây chuyền vàng có trọng lượng hơn 3 chỉ.
Lợi dụng lúc chủ tiệm vàng sơ hở, Vương cầm dây chuyền bỏ chạy ra ngoài và lên xe Khoa chở sẵn tẩu thoát.
Sau đó cả hai đem bán sợi dây chuyền được 15 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Tuy nhiên chưa đầy 2 giờ sau, Vương và Khoa đã bị công an huyện Tây Hòa phát hiện và bắt giữ.